Thưa quý vị, như chúng tôi đã đưa tin, vào ngày 9 tháng 8 tại huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai đã xảy ra một vụ giết người đặc biệt nghiêm trọng.
Kẻ thủ ác đã nhẫn tâm cướp đi mạng sống của bốn người trong một gia đình tại thôn Phìn Ngan, xã Trịnh Tường, trong đó có ba trẻ em.
Theo thông tin ban đầu, vào sáng ngày 9 tháng 8, anh Tần Ông Nải cùng bố mẹ đẻ của mình đi làm nương tại thôn Ná Lùng, xã Cốc Mỹ, huyện Bát Xát.
Ở nhà có vợ anh là Tần Tả Mẩy, sinh năm 1994, con gái là Tần Mai Phương, sinh năm 2014, con gái thứ hai mới 28 ngày tuổi, chưa đặt tên và cháu ruột là Tần Thùy Chi, sinh năm.
đến mười chín h cùng ngày anh này cùng bố mẹ đẻ của mình đi làm nương tại thôn ná lùng xã cốc mỹ huyện bát sát
Mẹ đẻ đi làm nương về thì phát hiện thấy cháu Tần Mai Phương bị chết dưới lòng suối, có nhiều đất đá đè lên người.
Chị Tần Tà Mẩy bị giết dìm dưới ao cách nhà 100 mét, cháu Tần Thùy Chi và cháu bé 28 ngày tuổi cũng bị giết vứt xác dưới suối cách nhà khoảng 100 mét.
Nhà cửa của nạn nhân cũng bị lục lọi, đồ đạc vứt ngổn ngang và theo khai báo của thân nhân những người bị hại, gia đình mất khoảng hơn 14 triệu đồng.
Hệ cảnh sát là không, vẫn không ai đi lại, nhưng mà cử lực lượng đi tìm kiếm về vẫn thấy mỗi người ở một nơi, xong là mới huy động lực lượng mà khân nó vào chỗ để chữa để thực hành để khám nghiệm.
Nghi can của vụ án được xác định là Tần Láo Lở, 24 tuổi, trú tại thôn Phìn Ngan, xã Trịnh Tường, huyện Bát Sát.
Qua khám nghiệm tử thi, bước đầu cơ quan công an.
Nhận định chị Tần Tà Mẩy tử vong do một vật cứng đánh vào đầu.
Ba cháu bé tử vong do bị ngạt nước.
Nhiều khả năng đối tượng đã dìm chết cả ba cháu sau khi sát hại chị Mây.
Đáng chú ý, sau khi sát hại 4 người, hung thủ còn đặt bẫy súng kíp, mục đích là giết nốt chồng của chị Mẩy là anh Tần Ông Này.
Rất may là anh này lại đi vào nhà bằng cửa sau nên đã thoát chết. Kia kìa, nó đẩy vào cò
Đến 22 giờ ngày 10 tháng 8, Đại tá Đinh Tiến Quân, Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai cho biết. Đấy, hiểu chưa? Cứ đẩy vào cái cò.
Ban chuyên án vẫn đang họp bàn, đánh giá, phân tích tình hình, triển khai các phương án chốt chặn, truy bắt nghi can gây ra vụ án mạng rúng động này.
Hiện 100% cán bộ chiến sĩ công an huyện Bát Sát cùng các đơn vị nghiệp vụ được tăng cường từ công an tỉnh Lào Cai.
Đã giải quân kín các địa bàn đối tượng có khả năng lẩn trốn để truy bắt.